Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết chỉ trong vòng 2 tháng từ ngày 1 tháng 1 đến 14.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã kiểm tra xử lý hơn 454.000 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 399 tỷ đồng, trong đó có hơn 23.000 trường hợp sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện giao thông.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, một số địa phương có kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn cao là Đắk Lắk.
Tây Ninh, Thanh Hóa, Bắc Giang và Đồng Nai.
Đáng chú ý, một số địa phương đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn ở mức vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở là Trà Vinh, Cà Mau, Kiên Giang, Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa.
Qua công tác xử lý vi phạm nồng độ cồn, một số địa phương còn xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Trên lĩnh vực đường sắt, lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông đã xử lý một trường hợp trực ban chạy tàu vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền 5 triệu đồng.
Công tác kiểm soát nồng độ cồn của lực lượng chức năng nhận được sự ủng hộ, đồng thuận cao của người dân, của xã hội, góp phần tích cực, tác động trực tiếp vào ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.